Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm các bị cáo ở cùng quê Gia Lai.
Gồm Nguyễn Thành Vũ 16 năm tù, Đỗ Thanh Thành 15 năm tù, Phạm Văn Thịnh 13 năm tù.
Phan Hoàng Phúc mười năm tù, Nguyễn Thành Đạt mười một năm tù và Nguyễn Anh Ngọc quê tỉnh Hà Tĩnh.
Năm tù cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 23 tháng 5 năm 2020, nhóm thợ nề của Vũ nhậu tại một quán.
Thuộc địa bàn quận Liên Triều, Vũ uống giao lưu với anh Lưu Văn Hải và đã xảy ra mâu thuẫn.
Vũ gọi nhóm Thành, Thịnh, Phúc, Đạt, Ngọc tập trung tới quán chờ Vũ ra hiệu sẽ xông vào.
Trong lúc Vũ và Hải ép nhau uống thì đã nảy sinh xô xát, chủ quán và nhân viên vào can.
Thì đã bị nhóm của Hải đánh hội đồng, trong đó có anh Võ Văn Hùng bị Đạt đánh thương tích 96.